Công ty Điện lực Gia Lai đang quản lý 325 km đường dây 110 kV và hơn 3.700 km đường dây trung áp trên toàn tỉnh.
Trong đó nhiều tuyến đường dây đi qua các khu vực rừng cây tự nhiên, khu vực dân cư.
Khiến số vụ vi phạm hành lang an toàn lưới điện hàng năm tăng cao.
Trước thực trạng này, công ty đã chủ động đưa ra những cảnh báo cho người dân trên địa bàn tỉnh.
Trong việc bảo đảm an toàn đối với hệ thống lưới điện.
Trung tuần tháng 4 năm 2020, hình ảnh một người đàn ông trèo lên cột điện 110 kV.
Để bắt tổ chim được người dân thành phố Pleiku ghi lại.
Trước đó, chiều ngày 20 tháng 3, Công an tỉnh Gia Lai cũng đã giải cứu thành công một cháu bé.
Bị mắc kẹt trong một trụ điện rỗng ruột bỏ hoang sâu khoảng 2 mét lúc chơi đùa.
Đây chỉ là hai trong số rất nhiều các vụ vi phạm hành lang an toàn lưới điện gây nguy hiểm đến tính mạng.
Theo thống kê, tính riêng trong năm 2019 và quý 2 năm 2020.
Số sự cố do hành lang tuyến chiếm tới 5% tổng số sự cố của toàn công ty.
Trước thực trạng này, ngành điện Gia Lai đã phát tờ rơi hướng dẫn an toàn điện đến các hộ dân.
Phối hợp với chính quyền địa phương tuyên truyền đến người dân, học sinh để chủ động phòng tránh.